Cụ thể, Hải Dương đã lấy mẫu cho 768 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử UMC tại khu công nghiệp Tân Trường và gần 700 công nhân công ty Best Pacific thuộc khu công nghiệp Cẩm Điền, 8 người của công ty xăng dầu Đại An. Đại diện các doanh nghiệp đều cho rằng việc lấy mẫu xét nghiệm cho công nhân trước khi làm việc trở lại sau Tết là rất đúng đắn.
Trong đợt xét nghiệm này, Hải Dương áp dụng công nghệ lấy mẫu mới, công suất cao hơn và độ chính xác cũng cao hơn.
Theo đó, khâu nhập dữ liệu được kết nối với máy xét nghiệm để cho ra kết quả tự động một cách nhanh, chính xác, đồng bộ.
Nếu việc này hoàn thiện và triển khai trên diện rộng sẽ đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm.
Tốc độ thống kê dịch tễ với tốc độ xét nghiệm của các máy là như nhau trong thời gian thực, từ đó tiết kiệm nhân công và đảm bảo tuyệt đối chính xác dữ liệu.
Thông tin từ Công an thành phố, vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày hôm qua 13 tháng 2, tại khu vực xã Đại Bản và Lê Thiện thuộc huyện An Dương.
Đã xuất hiện nhiều tốp thanh niên sử dụng mô tô vượt chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 từ địa bàn tỉnh Hải Dương vào thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chốt kiểm soát dịch COVID-19 liên ngành tại ga Dụ Nghĩa, đường 5A, huyện An Dương thông báo.
Phối hợp với công an huyện An Dương, công an các xã Lê Thiện và Đại Bản tổ chức bắt giữ 34 đối tượng và 18 xe mô tô.
Đồng thời ngay sau đó lực lượng chức năng tổ chức phun khử khuẩn tại khu vực này nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện công an huyện An Dương xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong ngày hôm nay 14 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết.
Toàn quốc xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 15 người, bị thương 23 người.
Đường sắt và đường thủy nội địa không xảy ra tai nạn giao thông.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tai nạn giao thông giảm 5 vụ, giảm 4 người chết và giảm 20 người bị thương.
Ngày hôm nay 14 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Toàn quốc đã kiểm tra, phát hiện xử lý 1.879 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 2,190 tỷ đồng.
Tạm giữ 15 xe ô tô, 699 xe mô tô, tước 296 giấy phép lái xe các loại, trong đó xử lý 374 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc đã phát hiện xử lý 6 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc 24 triệu, tước 6 giấy phép lái xe.
Trên tuyến giao thông đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy đã kiểm tra phát hiện, xử lý 17 trường hợp vi phạm, phạt tiền 14 triệu đồng.
Các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra, nắm tình hình công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại 8 chuyến tàu.
Trong những ngày Tết, người dân du xuân vi phạm luật giao thông đường bộ diễn ra phổ biến với các lỗi như là không đội mũ bảo hiểm.
Trở quá số người quy định và đặc biệt đó là hành vi vượt đèn đỏ, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.
Ghi nhận sau đây tại thủ đô Hà Nội.
Ngày Tết, đường xá thông thoáng. Do vậy đèn đỏ cũng như đèn xanh cứ thoải mái mà vượt.
Ngày Tết thong thả du xuân, song hình như ai cũng vội.

Không chỉ vượt đèn đỏ mà tình trạng một bộ phận người dân không đội mũ bảo hiểm cũng diễn ra phổ biến.
Có lẽ đối với họ, đẹp quan trọng hơn an toàn.
Một bộ phận những người dân tham gia giao thông, đặc biệt là các thanh niên trẻ có ý thức chủ quan coi thường luật giao thông.
Là vẫn cố tình vi phạm và không chấp hành về luật lệ.
Từ những cái mà vi phạm ý thức chủ quan của người tham gia giao thông, ví dụ như là không đội mũ bảo hiểm và vượt đèn đỏ.
Dẫn tới những cái mà tai nạn là đáng tiếc.
Có thể xảy ra. Qua công tác tuần tra kiểm soát thì đơn vị cũng là đã xử lý nghiêm các trường hợp.
Là cố tình không đội mũ và không chấp hành lệnh của đèn giao thông.
Tình trạng lấn chiếm lòng đường, vỉa hè để làm bãi đỗ xe cũng đang diễn ra trong ngày Tết.
Là một yếu tố gây ùn tắc tại các khu vực có các điểm di tích.
Chưa kể, không đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 khi không đeo khẩu trang.
Chưa kể trong cái bệnh dịch Covid-19 nó vẫn đang hoành hành.
Bây giờ thì không hiểu sao vẫn rất nhiều nơi người ta tổ chức những cái bãi trông xe mà rất nhiều.
Các đồng chí trong xe là còn không đeo khẩu trang. Rất nhiều là khác luôn, đi phố nào cũng thấy các đồng chí cũng như là đứng trong xe rồi còn đeo băng đỏ, mà chả hiểu băng đỏ đấy ở đâu ra. Rất là bất cập. Trong khi dịp Tết, nhiều vụ tai nạn đã xảy ra, song nhiều người vẫn cứ chủ quan và coi thường như thế này. Thưa quý vị, trở về từ trại giam, chịu không ít.
mà rất nhiều các đồng chí chống xe là còn không đeo khẩu trang
Thế nhưng khi bước ra khỏi trại giam thì bước.

mà họ chạy băng đỏ ở đâu ra
Nguyện. Ông là ai? Xin mời quý vị.

Cho anh em chúng tôi nói chung là công việc làm ăn ổn định, thu nhập nói chung nó không cao nhưng cũng đều đều. Đó là.
Còn đây là cán bộ chiến sĩ tổ làm căn cước công dân lưu động thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Cần Thơ.
Dù hôm nay là ngày Tết, nhưng Tội vẫn có mặt tại điểm chùa này để thu nhận hồ sơ làm căn cước công dân cho các tăng ni tại chùa.
Mọi việc từ lấy thông tin cá nhân rà soát đối chiếu, lăn tay chụp ảnh được tiến hành nhanh chóng nhưng thận trọng đúng quy trình.
Theo cán bộ tổ lưu động, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền hướng dẫn và hoàn thiện các thông tin trên cơ sở dữ liệu.
Nên việc đối chiếu thông tin của các tăng ni tại chùa được tiến hành nhanh chóng, thuận lợi hơn, rút ngắn thời gian làm cho mỗi cá nhân.
Thấy như thế nào? Dạ, đầu tiên là cũng cảm ơn đoàn của mình là đến tận nơi, đến tận chùa để mà cấp giấy cho quý sư cô. Thì là trong những ngày này mà mình đi đến thì giúp cho quý sư cô ở chùa cũng như là rất là thuận tiện trong cái việc mà không cần phải di chuyển hoặc là mất thời gian để mà đi làm giấy tờ hoặc là không đợi, thì rất là thuận tiện.
Thượng tọa Lý Hùng, trụ trì chùa Pitu Khosaransei, phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Việc làm căn cước công dân có gắn chip sẽ giúp cho công dân thuận lợi hơn trong việc thực hiện các giao dịch hoặc làm các thủ tục không phải mang nhiều giấy tờ.
Ông cũng rất bất ngờ và vui mừng khi tổ căn cước công dân lưu động trực tiếp đến chùa để làm căn cước công dân.
Sư Lý Hùng cho rằng.
Để làm hồ sơ căn cước được nhanh chóng, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Thì mỗi cá nhân công dân cần chuẩn bị các giấy tờ cá nhân như giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu.
Với đầy đủ ngày tháng năm sinh, nơi sinh, nơi đăng ký thường trú.
Mỗi công dân của chúng ta, nếu mà chúng ta áp dụng cái thẻ căn cước này.
Thì gắn con chip điện tử, nghĩa là cái lợi ích của nó sẽ mang lại thông dụng rất là nhiều.
Hôm nay chúng tôi cũng rất là vui mừng được đội.
cảnh sát quản lý hành tranh
của công an thành phố cần thơ đến tận nơi để thực hiện những căn cứ mới gắn con chip

Căn cước mới gắn con.
Thì chúng tôi cũng vô cùng vui mừng, cũng mong rằng tất cả các công dân của chúng ta, trong đó có đồng bào dân tộc Khmer, cũng cố gắng để làm sao chúng ta thực hiện cái quyền và lợi ích chính đáng của mình.
Những ngày qua dù đang là Tết Nguyên Đán.
Tranh thủ cả ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật.
Tổ làm căn cước công dân lưu động từ phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an thành phố Cần Thơ và công an các quận huyện.
Đến tận khu dân cư, các cơ sở thờ tự.
Để tiến hành thu nhận hàng ngàn hồ sơ làm căn cước công dân.
Đảm bảo thông tin chính xác đúng quy định.
Qua đó tạo sự đồng thuận ủng hộ trong nhân dân.
Góp phần nâng cao hình ảnh người công an tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, hàng năm vào dịp lễ Tết.
Công an tỉnh Đồng Tháp thường tổ chức thăm hỏi gia đình chính sách.
Người có công, cán bộ công an hưu trí trong công an Đồng Tháp.
Nhằm thể hiện sự tri ân của Đảng, Nhà nước và ngành.
Đối với những hy sinh đóng góp của các thế hệ cha ông.
Trong công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Dịp Tết Nguyên đáng Tân Sửu năm 2021.
Mặc dù tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, Đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã linh hoạt tổ chức hoạt động thăm hỏi.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch vừa thực hiện tốt công tác.
Đền ơn đáp nghĩa.
Thông qua cái gặp mặt thăm hỏi.
Kịp thời phát hiện những hoàn cảnh gia đình chính sách có khó khăn.
Để từ đó tham mưu đảng ủy, ban giám đốc.
Có những cái hình thức hỗ trợ kịp thời.
Để giúp cho gia đình chính sách an tâm vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống.
Thông qua công tác này.
Góp phần giáo dục truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Cho cán bộ chiến sĩ công an toàn tỉnh.
Đồng thời tạo được niềm tin của gia đình chính sách.
Người có công đối với Đảng, ngành và lực lượng công an.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Ban giám đốc công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức thăm hỏi tặng quà hơn 1.000 trường hợp.
Mỗi phần quà trị giá từ 500 đến 1 triệu 500 ngàn đồng.
Đối với mẹ Việt Nam anh hùng.
Cán bộ công an hưu trí, thương binh.
Gia đình chính sách có công trong lực lượng công an.
Với tổng số tiền trên 700 triệu đồng.
Từ nguồn kinh phí của Bộ Công an.
Và quỹ đền ơn đáp nghĩa của công an tỉnh.
Tại mỗi nơi đến.
Đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, điều kiện kinh tế.
Bày tỏ lòng tri ân đối với những đóng góp.
Hy sinh, cống hiến của các liệt sĩ, gia đình chính sách.
Những người có công với cách mạng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước.
Đồng thời động viên các gia đình.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Noi gương cho các thế hệ con cháu.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Góp phần quan trọng vào công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Ở địa phương. Nhân có dịp Tết đến thì những ngành công.